Ngày 15 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 tp hcm đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp và đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân quận 7 phê chuẩn lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Ngọc Phượng, sinh năm 1991, ngụ tại huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước về tội cố ý gây thương tích.
Vào ngày 7 tháng 11, Công an phường Phú Mỹ tiếp nhận tố giác về tội phạm hành hạ người khác với nội dung.

Nên đã gửi con gái 17 tháng tuổi tại đây với mức phí là 5 triệu đồng mỗi tháng.

Và sau đó được chuyển lên cấp cứu tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 tp hcm.
Khi vào bệnh viện thì thấy bé gái đã toàn thân tím tái, hôn mê, trên người có nhiều vết bầm tím.

Đến 7 giờ 10 phút ngày 8 tháng 11, bé gái đã tử vong tại khoa cấp cứu Bệnh viện Nhi đồng 2 tp hcm là do chấn thương sọ não.
Sau đó công an quận 7 tiến hành mời đối tượng Nguyễn Ngọc Phượng và Trần Trọng Hữu là chồng của Phượng về làm việc.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Phượng khai nhận, từ khi ở với Phượng, bé gái thường xuyên quấy khóc nên Phượng bực bội, cộng thêm việc bố bé gái không trả tiền công đúng hẹn.
Do đó người phụ nữ nhiều lần dùng tay và cán chổi nhựa đánh vào mặt, tay và chân của bé gái.

Trước những lời khai và bằng chứng thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 đã bắt khẩn cấp Phượng và làm rõ hành vi của Hữu để xử lý theo quy định pháp luật.
Ngày 15 tháng 11, đội 5 Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị vừa phát hiện hai kho lạnh chứa gần 12 tấn rau củ có nhãn mác Trung Quốc được một công ty mua trôi nổi trên thị trường, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.

Chuyên cung cấp rau củ cho chợ Bình Điền và tiểu thương ở các tỉnh lân cận, trụ sở tại khu dân cư Bình Điền, quận 8.
Thời điểm này đang chứa 1,7 tấn củ cải đỏ, hơn 8,5 tấn bông cải trắng, hơn 1,5 tấn bông cải xanh.
Tổng cộng gần 12 tấn rau củ các loại có ghi bao bì tiếng Trung Quốc và không có nhãn phụ tiếng Việt, không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc.

Và tạm giữ toàn bộ số tan vật trên để lấy mẫu phân tích xử lý theo quy định.

Số hàng trên sẽ được thay đổi thông tin nguồn gốc xuất xứ và khi ra thị trường trở thành hàng Đà Lạt.

Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra xác minh làm rõ một số thông tin liên quan đến công ty này.

Cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định được nhiều đối tượng trong vụ đánh nhau sử dụng súng.
Tại một tiệc cưới ở xã Sông Phan, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.

Tối ngày 12 tháng 11, khi nghe tin Tỉnh về nhà để tổ chức đám cưới.

Khi tên Lâm bị đánh bất tỉnh, Nguyễn Phi Phương là anh ruột của Lâm.

Khi đến nơi, Phương lấy súng bắn chỉ thiên ba viên.
Nghe tiếng súng người tại tiệc cưới bỏ chạy. Phương tiếp tục bắn thêm ba viên đạn vào cửa chính nhà của Tỉnh.

Phối hợp với đơn vị truy xét các đối tượng.

Hiện công an huyện Hàm Tân đang khẩn trương truy xét các đối tượng liên quan khác để xử lý.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 15 tháng 11 tại khu vực thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang phối hợp với công an huyện Tịnh Biên.

Sinh năm 1980, trú tại thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang, điều khiển xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc.

Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Bao gồm 31 loa kéo, 25 phim sắt, bên trong có chứa dung dịch nước, bên ngoài có dán nhãn methanol.
146 can nhựa loại 30 lít một can, bên trong có chứa dung dịch chất lỏng màu trắng vàng.
Chai sữa tắm, 2.800 chai nước hoa và 10.080 hộp thuốc tây.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Làm việc với tổ công tác, bước đầu tài xế Phương khai nhận vận chuyển thuê số hàng hóa trên từ thành phố Hồ Chí Minh.

Hôm nay đội cảnh sát giao thông số 3 công an tỉnh Bình Phước đã bắt giữ hai đối tượng Lê Quốc Khoa.

Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng cùng ngày, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên đường DT 7.

hướng từ huyện Bù Đốp đi tp Hồ Chí Minh có biểu hiện nghi vấn.

Tuy nhiên tài xế không dừng lại mà tăng ga chạy về hướng thành phố Hồ Chí Minh.

Hai đối tượng đã mở cửa xe bỏ chạy nhưng bị lực lượng chức năng khống chế và bắt giữ.
Khám xét trong xe ô tô 60A 46320 phát hiện có 150 bánh pháo hoa nổ, trọng lượng 260 kg.
Hai đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu Tết nên Khoa đã lên khu vực chợ Thiện Hưng.
Huyện Bù Đốp để mua pháo hoa và thuê Cường vận chuyển về tỉnh Đồng Nai tiêu thụ.

Để ổn định nguồn cung xăng dầu, nhiều.
Giải pháp đã được đưa ra để tháo gỡ khó khăn và bảo đảm nguồn cung xăng dầu cho thị trường trong nước.
Theo đó, thì cuối tuần qua, 28 đội quản lý thị trường của Hà Nội cũng đã ra quân kiểm tra hơn 100 cây xăng.

Thưa quý vị, nhằm đảm bảo cung ứng xăng dầu cho các cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Thì đồng thời tập trung giám sát các cửa hàng bán lẻ xăng dầu đang hoạt động trên địa bàn.

Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ tổng hợp Hòa Khánh là một trong bốn thương nhân đầu mối xăng dầu trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đơn vị có một tổng đại lý, 10 cửa hàng xăng dầu trực thuộc và 41 đại lý trên toàn miền Trung.
Trung bình mỗi ngày công ty cung cấp khoảng 500 đến 600 khối xăng cho toàn hệ thống.
Đại diện công ty cho biết thời gian qua, trên toàn hệ thống.
Cửa hàng trực thuộc và đại lý chưa xảy ra tình trạng hết xăng.
Đơn vị cam kết sẽ không để bị đứt gãy nguồn cung.
Tại Đà Nẵng đã có 7 doanh nghiệp ký cam kết đảm bảo cung ứng đủ xăng dầu.

Không thực hiện hành vi đầu cơ, găm hàng nhằm thu lợi bất hợp pháp.

Sẽ tăng cường kiểm tra các cửa hàng bán lẻ xăng dầu.

Không để xảy ra gián đoạn việc bán lẻ xăng dầu trên địa bàn.

Chưa có hiện tượng là cửa hàng nào đóng cửa hết.

Thấy cũng nhanh gọn lắm.
Rất thoải mái trong việc đổ xăng rồi thuận tiện đi làm luôn đấy.

Và tại một số ít cửa hàng do nguồn cung xăng dầu gặp khó khăn.
Tình hình vận chuyển xăng dầu, tàu cập cảng chậm từ các nhà máy lọc dầu Nghi Sơn, Dung Quất.

Sau hơn 4 năm triển khai chương trình mỗi xã một sản phẩm OCOP.

Qua đó, chương trình OCOP cũng góp phần bảo tồn, phát huy các làng nghề.
làng nghề truyền thống với năm bốn trăm ba mươi
5.400 làng nghề, 2.000 làng nghề truyền thống và 300 điểm du lịch cộng đồng đang hoạt động.

Đến nay, 46 trên 63 cục thuế.
Đã tổ chức thành công chương trình, góp phần quan trọng trong việc thay đổi thói quen.
Hình thành thói quen lấy hóa đơn khi mua hàng hóa và dịch vụ.
Lô hàng gồm 42 chiếc điện thoại di động thông minh iPhone 14 hiệu Apple xuất xứ Trung Quốc.

Sáng ngày 15 tháng 11, Công an thành phố Hồ Chí Minh cũng như Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã đồng loạt tổ chức lễ ra quân.

Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên Đán.
Các lễ hội đầu xuân năm 2024.

Ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại tp hcm.

Ngăn chặn, giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên về trật tự xã hội.

Đẩy mạnh tấn công tội phạm liên quan hoạt động tín dụng đen, cờ bạc.
Nhất là các đường dây tổ chức cá độ bóng đá trong thời gian diễn ra vòng chung kết World Cup hai nghìn hai mươi.
Triệt phá tổ chức đường dây hoạt động mua bán hàng cấm, buôn lậu, sản xuất, buôn bán hàng giả.

Qua đó tham mưu lãnh đạo Thành ủy, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề ra các chủ trương chỉ đạo sâu sát, kịp thời.
Để phát huy hệ thống chính trị, tạo nên một phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc rộng khắp và đi vào chiều sâu.

Sáng cùng ngày, Công an 21 quận quyện và thành phố Thủ Đức đã đồng loạt ra quân triển khai cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.

Tại bến Bạch Đằng, quận 1, phòng cảnh sát đường thủy tổ chức quán triệt tinh thần đến các cán bộ chiến sĩ.
Về kế hoạch cao điểm diễn ra trong dịp trước, trong và sau Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và mùa lễ hội.

Tất cả các điểm của các đội trạm, cái tinh thần là phục vụ cho người dân trong những cái dịp Tết và lễ. Thì với cái tinh thần đó thì những cái cao điểm về xử lý các cái vi phạm, vì trong dịp Tết thì mật độ giao thông của tàu thủy phục vụ cho dịp Tết tăng cao.

Cũng như là các cái hành vi vi phạm khác giống như là không có chứng chỉ chuyên môn và không có giấy phép hoạt động.
Đợt cao điểm này, Phòng Cảnh sát đường thủy đặt mục tiêu tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về tình hình trật tự an toàn giao thông.

Trách nhiệm của người thi hành công vụ.

Và đại diện các cấp lãnh đạo của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Lực lượng công an đóng vai trò nòng cốt, phát huy tinh thần chủ động phòng ngừa đấu tranh trấn áp tội phạm.

Giải quyết kịp thời các mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.

Nhằm phòng ngừa việc các đối tượng sử dụng vũ khí, hung khí, vật liệu nổ gây án.

Mà dịch Covid-19 để lại tại các bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh, là nơi từng là bệnh viện đa tầng.

Bệnh viện Trưng Vương phải phun xịt khử khuẩn thường xuyên.

Phải chấp vá và đáp ứng nhu cầu cho người điều trị bệnh.

Để đáp ứng điều trị cho bệnh nhân cấp cứu.

Nó tàn phá tất cả những cơ sở vật chất ngay cái bệnh viện điều trị.
Và phun liên tục như vậy thì những cái máy vi tính, những cái máy lạnh.

Và khi bảo trì thì thật sự các anh chị.
Kỹ sư cũng rất là sợ.
Nhiều khi đứng ngoài hàng rào đưa một cái dụng cụ gì đó vô cho nhân viên y tế.

Tôi cũng không dám vô.

Nó hư, nó tàn phá cả người bệnh lẫn cơ sở vật chất.

Để phục vụ bệnh nhân.

Nhưng bệnh viện lại không có kinh phí để sửa chữa.
Máy hư, nhân viên y tế nghỉ việc hàng loạt.
Khiến gánh nặng công việc đổ dồn lên vai những người còn lại. Các bạn điều dưỡng thì công việc nó nặng, rồi thu nhập không đủ sống, đặc biệt là các bạn phải thuê nhà, thì khi lực lượng này nghỉ đi thì gánh nặng của công việc còn lại sẽ dồn cho các bạn điều dưỡng còn lại.
Vấn đề xuống cấp trang thiết bị y tế là tình trạng chung của hầu hết các bệnh viện trên địa bàn.

Chính vì vậy, điều mà ngành y tế mong mỏi nhất hiện tại.
Đó là những quyết sách chưa có tiền lệ để cứu ngành y và cũng chính là cứu bệnh nhân.

Và nó cũng là gọi là không có tiền lệ luôn thì mới đúng, thì mới phục hồi lại được.
Còn bây giờ trở về làm về điều trị, bây giờ là giao trách nhiệm lại về điều trị lại.
Như một cái bệnh viện thường mà cơ sở vật chất rỗng ruột ở trong.

Giữa các bệnh viện công lập với nhau, trong đó khoảng cách từ quỹ phát triển sự nghiệp.
Giữa các bệnh viện công lập cũng ngày càng lớn.
Chính vì vậy, Sở Y tế tp hcm đã tham khảo ý kiến của các chuyên gia.
Cùng nhìn nhận lại những thực tế mà các cơ sở y tế trên địa bàn đang đối mặt.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Lê Văn Bình, 52 tuổi, chú thị xã Cửa Lò về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bình nguyên là đội trưởng đội quản lý trật tự đô thị thị xã Cửa Lò.
Trước đó từ năm 2005 đến năm 2015, Bình nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân.

Tại hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh với tổng số tiền gần 29 tỷ đồng.

Đến thỏa thuận cam kết mua bán đất giữa đối tượng và các bị hại.

Công an tỉnh Nghệ An để được giải quyết.

Tại các công trình trọng điểm công cộng không chỉ gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Mà còn ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, an ninh quốc gia.

Ghi nhận tại công trình điện gió tỉnh Quảng Bình.
Cụm trang trại điện gió B và T với 60 trụ tua bin và công suất sắp đặt 252 MW.

Từ năm 2021 đến nay, tại công trình này đã xảy ra một số vụ trộm cắp tài sản.
Là các vật tư, cấu kiện, bộ phận bằng kim loại ngoài trời.

Không chỉ vậy, hành vi trộm cắp đã gây hư hỏng cơ sở vật chất của công trình. Thực tế trong thời gian vừa qua thì là quá trình hoạt động của điện gió BOT để xảy ra là các đối tượng lợi dụng là đêm tối, địa bàn rộng, là tình hình mưa gió để là thực hiện các hành vi phạm pháp luật như là trộm cắp tài sản, rồi là khai thác cát.

Phần lớn được nhập khẩu từ nước ngoài nên phải mất nhiều thời gian, chi phí.
Để khắc phục.
Sửa chữa gây khó khăn cho công tác bảo trì, vận hành công trình.
Và làm giảm sản lượng điện phát lên lưới điện quốc gia.

Nhưng để mà hoàn trả lại nguyên trạng ban đầu thì chúng tôi phải tốn thời gian.
Làm việc với các đối tác nước ngoài để chuyển thiết bị về.
Và tốn rất nhiều thời gian.

Để ngăn chặn triệt để tình trạng trên, Công an tỉnh Quảng Bình.
Đã phối hợp với đơn vị quản lý, vận hành dự án, tăng cường công tác tuần tra.
Kiểm tra công tác đảm bảo an ninh an toàn của công trình.

Tuyên truyền, giáo dục pháp luật để người dân nâng cao ý thức.
Trách nhiệm, tinh thần cảnh giác và tố giác các hành vi vi phạm.
Cùng chung tay bảo vệ công trình điện gió. Có cái điện gió thì tóm lại là cái đời sống của bà con này giống hẳn cũng có phát triển hơn một tí, giống như là hồi trước là chưa có là đường xá là xung quanh đường về dưới biển này đường đô đi rửa là chưa có, nhưng mà năm nay là giống đường xá nhiều đẹp, cái cảnh quan nó là càng đẹp hơn. Bà con là lúc nào cũng phải là để mà bảo vệ cái môi trường với đi bảo vệ xung quanh của cái điện gió cho nó đảm.

Thì ngoài các giải pháp của các lực lượng chức năng, chủ đầu tư.

Tại lô 8 đường số 5, khu công nghiệp Biên Hòa 1, phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện hàng chục tấn chất thải rắn nguy hại chưa qua xử lý đang được tàng trữ tại đây.

Với 30 công nhân lao động đang làm việc bóc tách các chi tiết trong linh kiện bo mạch điện tử đã qua sử dụng.

Theo chủ cơ sở, tất cả các linh kiện bo mạch điện tử đã qua sử dụng.
Được thu mua từ các thương lái trên địa bàn các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và tp Hồ Chí Minh.
Sau đó đem về tập kết cho công nhân phân loại. Những cái chất này nó phải bỏ tiền ra.

Sau đó bán lại cho các thương lái để kiếm lời.

Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản vi phạm, đồng thời tạm giữ xe container.

Trong sáng ngày hôm nay, lực lượng công an trên toàn quốc đã đồng loạt tổ chức lễ ra quân.
Triển khai đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Quý Mão.
Theo kế hoạch thì đợt cao điểm sẽ bắt đầu từ ngày 15 tháng 11 năm 2000.

Không để xảy ra tình trạng đốt pháo nổ trái phép dịp Tết Nguyên đán và lễ hội.

Bảo đảm lực lượng phương tiện đáp ứng cao nhất yêu cầu nhiệm vụ.

Trên các trục đường chính tại thành phố Bắc Giang.

Nắm chắc tình hình địa bàn, kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn mọi âm mưu.
Hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị.
Kinh tế văn hóa xã hội và các lễ hội xuân trên địa bàn tỉnh, tăng cường phòng ngừa.

Hàng giả, hàng kém chất lượng, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, phòng chống cháy nổ.
Mục tiêu Công an tỉnh Hải Dương đề ra trong đợt cao điểm này là nắm chắc tình hình từ xa.
Từ sớm, từ cơ sở, huy động 100% lực lượng triển khai đồng bộ các biện pháp phòng ngừa.

Các băng ổ nhóm tội phạm có tổ chức, tội phạm liên quan đến tín dụng đen, tội phạm sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ gây án, kiên quyết không để tình trạng sử dụng pháo nổ trái phép trước, trong và sau Tết Nguyên đán.

Cũng bắt đầu từ sáng ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi thuộc phòng 8 Cục Cảnh sát giao thông.
Đồng loạt gia quân nhằm tăng cường đảm bảo trật tự an toàn giao thông, kiềm chế tai nạn giao thông, phục vụ nhân dân đi lại thuận tiện an toàn.

Hết ngày 5 tháng 2 năm 2023, các tổ công tác sẽ thường xuyên tổ chức tuần tra chốt chặn, tập trung xử lý vi phạm của các phương tiện vận tải.
Trong đó lực lượng chức năng sẽ xử lý nghiêm tài xế vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, phương tiện quá tải quá khổ, cơi nới thành thùng.